Sakai Minato, thành phố cảng thuộc tỉnh Tottori, phía tây nam của đảo Honshu.
Sakai Minato bình yên và lặng lẽ như nhiều thành phố ven biển khác. Chỉ có một điều duy nhất khiến cho nơi này trở nên nổi tiếng.
Đó là hình ảnh những nhân vật hoạt hình xuất hiện khắp các ngả đường, những nơi công cộng, ở từng cửa hàng, từng ngôi nhà và cả trên những vật dụng đơn giản hàng ngày.
Sakai Minato không hổ danh là thành phố truyện tranh.
Điều này cũng không có gì lạ khi Nhật Bản vốn là một quốc gia có nền công nghiệp truyện tranh và phim hoạt hình.
phát triển bậc nhất thế giới.
Không chỉ các ngành công nghiệp mũi nhọn mà ngành công nghiệp giải trí, đặc biệt là phim hoạt hình và truyện tranh.
Cũng góp phần không nhỏ đưa đất nước mặt trời mọc trở thành một cường quốc.
Không nói quá khi công nghiệp truyện tranh của Nhật Bản không chỉ là ngành hái ra tiền khi mang về cho nước này hàng chục tỷ đô la mỗi năm.
Mà còn được coi là một phần trong nền văn hóa Nhật Bản đương đại.
Tại Kyoto còn có hẳn một bảo tàng truyện tranh.
Năm 2014, ngành công nghiệp truyện tranh tại Nhật Bản đã lập kỷ lục doanh thu 281,51 tỷ yên, tương đương.
năm hai nghìn mười sáu doanh thu của ngành công nghiệp truyện tranh là bốn mươi tám tỷ đồng
Doanh thu của ngành công nghiệp truyện tranh là 48.000 tỷ đồng.
Với con số 2,26 tỷ ấn bản của 350 tạp chí truyện tranh và hơn 4.000 bộ truyện mỗi năm.
Trung bình 17 quyển một người, truyện tranh hay manga chiếm khoảng 40% tổng số ấn bản sách báo tạp chí.
và khoảng hai mươi năm tổng doanh thu của toàn ngành xuất bản của nhật bản

với con số hai hai mươi sáu tỷ ấn bản của ba trăm năm mươi tạp chí truyện tranh và hơn bốn bộ truyện mỗi năm
Chưa kể đến doanh thu khổng lồ từ các ngành kinh doanh ăn theo truyện tranh như phim chuyển thể, games, trang phục và phụ kiện cosplay, đồ chơi, quà lưu niệm.
Một số bộ phim hoạt hình còn đem về doanh thu chiếu rạp tới hàng trăm triệu đô la và nhiều giải thưởng danh giá.
Trong đó phải kể tới bộ phim Sen và Chihiro ở thế giới thần bí đã mang về cho Nhật Bản giải Oscar lần thứ 75.
Và giải Gấu Vàng tại Liên hoan phim Berlin.
Ngành công nghiệp truyện tranh và phim hoạt hình thực sự trở thành con gà đẻ trứng vàng.
Không những thế, hình ảnh đất nước Nhật Bản với nền văn hóa đặc sắc và tinh thần samurai đã đi khắp thế giới.
Thông qua các nhân vật như Son Goku, Doraemon, Naruto, Maruko.
Những tập truyện tranh, những bộ phim hoạt hình len lỏi vào trong đời sống sinh hoạt của người dân.
Tất cả mọi người, từ trẻ con tới cụ già đều có thể tìm cho mình loại chuyện.
Tranh phù hợp.
Khi đến Nhật Bản, bạn sẽ dễ dàng nhìn thấy hình ảnh các nhân vật truyện tranh hay phim hoạt hình.
Được hóa trang bởi các otaku hay người hâm mộ trên nhiều con phố.
Những họa sĩ vẽ truyện tranh cũng được người Nhật Bản kính trọng và được vinh danh như nhà văn, thầy giáo hay bác sĩ.
Du khách đến Nhật Bản hẳn sẽ không khỏi ngạc nhiên về nền văn hóa manga được bảo tồn qua nhiều thế hệ.
Đối với truyện tranh Nhật Bản.
Con người được đặt ở vị trí trung tâm.
Miêu tả hiện thực cuộc sống như bản chất vốn có.
Nghĩa là luôn có hai mặt đối lập, song song tồn tại.
Có anh hùng thì sẽ có những kẻ hèn nhát, sự cao thượng và thù hận.
Ước mơ sẽ gắn liền với dã tâm.
So với những nền truyện tranh của các nước khác.
Manga Nhật Bản luôn vượt trội về khả năng phân tích nội tâm.
Cảm xúc nhân vật đa dạng về cung bậc trong từng tình huống.
Cách dàn dựng rõ ràng, logic.
Nội dung câu chuyện luôn đề cao những phẩm chất của con người.
Như lòng vị tha, tình bạn, tình đoàn kết và tình đồng đội.
Đặc biệt, truyện tranh Nhật Bản luôn thể hiện tinh thần và lòng tự tôn dân tộc.
Điều giúp cho truyện tranh thu hút độc giả là những bài học đạo đức.
Những thông điệp sâu sắc về cuộc sống được thể hiện một cách tự nhiên, gần gũi.
Các nhà nghiên cứu cho rằng.
Thủ pháp vẽ trong manga xuất hiện từ những bức.
Họa mang tính trào lộng về động vật và con người.
Được gọi là Giga của nhà sư Toba Suji sống vào thế kỷ 12.
Ông có biệt tài quan sát và mô phỏng lại các chuyển động của con người và động vật.
một cách sắc nét và khoa học.
Không cần chú ý tỉ mỉ đến các quy tắc hội họa kinh điển.
Để có thể tạo ra những bức họa mà chỉ dựa vào nét bút phác họa.
Vài nét lướt ngang dọc hoàn toàn ngẫu hứng.
Nhưng ẩn trong những nét vẽ phóng khoáng, thoải mái đó.
Lại là sự tỉ mỉ chi tiết, chứa đựng sự khác biệt.
Cách tiếp cận vấn đề một cách rất tự nhiên này.
Đã trở thành nền tảng cơ bản cho các họa sĩ manga hiện đại.
Từ thập niên 1960, thị trường manga đã được công nghiệp hóa.
Đến những năm 1990, khi ngành công nghiệp này phát triển ở đỉnh cao.
Thì thuật ngữ manga.
Đã được dùng như một danh từ riêng chỉ loại hình tranh truyện của Nhật Bản.
Song song với đó, thuật ngữ văn hóa manga, nền công nghiệp manga cũng trở nên phổ biến.
Trải qua nhiều thế kỷ, một trong những điều mang lại thành công cho ngành công nghiệp truyện tranh.
Và phim hoạt hình Nhật Bản là bởi sản phẩm của ngành công nghiệp này.
Không chỉ là loại hình giải trí dành riêng cho trẻ em như chuyện tranh của các nước khác.
Mà còn nhằm phục vụ mọi lứa tuổi, mọi tầng lớp trong xã hội.
Vô cùng đa dạng về thể loại và đề tài.
Các nhà nghiên cứu kinh tế cho rằng vấn đề giá rẻ cũng là một yếu tố thu hút người đọc.
Thường thì chỉ có trang bìa và trang đầu của mỗi chương sách là in màu.
Còn các trang khác là tranh đơn sắc, đen và trắng, được in bằng loại giấy chất lượng thấp.
Nên giá thành của truyện tranh rất rẻ.
Hơn nữa, mỗi câu chuyện tranh thường kéo dài hàng năm mới kết thúc.
Nên nó rất thu hút độc giả và khiến người ta không thể mua một lần.
Cùng với dòng thời gian, sự phát triển của công nghệ, đặc biệt là máy tính.
Cũng đã làm thay đổi kỹ thuật tạo hình cho truyện tranh và phim hoạt hình.
Nhiều tác phẩm ăn khách được người ta vừa tiếp tục sáng tác, vừa xuất bản trong thời gian rất ngắn.
từ những tập truyện tranh in khắc gỗ với ba màu sám đen và xanh nhạt

cho tới giờ xu hướng vẽ truyện tranh nổi tiếng của nhật bản hiện nay lại trung thành với phong cách vẽ tay truyền thống
Thế nhưng, nhiều họa sĩ vẽ truyện tranh nổi tiếng của Nhật Bản hiện nay lại trung thành với phong cách vẽ tay truyền thống.
Ở Nhật Bản, không ai không biết tới người đàn ông này, đặc biệt là các em nhỏ.
Ở tuổi 76, ông vẫn miệt mài làm việc đều đặn 12 tiếng mỗi ngày.
Ông chính là Miyazaki Hayao, người đồng sáng lập hãng phim hoạt hình Ghibli nổi tiếng.
Đồng thời là tác giả của rất nhiều phim hoạt hình và truyện tranh được cả thế giới biết tới.
Trong đó có bộ phim Sen và Chihiro ở thế giới thần bí.
Là bộ phim ăn khách nhất.
Lịch sử Nhật Bản với doanh thu lên tới 289 triệu đô la Mỹ trên toàn thế giới.
Vượt qua cả bộ phim Titanic.
Phim giành giải Oscar cho phim hoạt hình hay nhất tại mùa giải lần thứ 75.
Giải Gấu Vàng tại Liên hoan phim Berlin năm 2015.
Và giải phim hay nhất của Viện Hàn lâm Điện ảnh Nhật Bản năm 2000.
Miyazaki Hayao có nhiều tác phẩm khiến độc giả.
Thuộc mọi lứa tuổi say mê.
Và đi sâu vào tâm hồn trẻ thơ.
Như Kiki, cô phù thủy nhỏ.
Laputa, lâu đài trên không trung.
Công chúa Mononoke.
Lâu đài bay của Pháp sư Howl.
Hay công chúa Nausicaa của thung lũng gió.
Báo giới từng nhận xét.
Chỉ có Miyazaki và Ghibli mới có khả năng trở thành đối thủ của Walt Disney.
Cả về chất lượng và thành công về mặt doanh thu.
Phim của hãng Ghibli nổi tiếng vì hình ảnh đẹp được vẽ bằng tay.
Có thể nói Miyazaki là họa sĩ truyền thống.
Ông căm ghét việc vẽ bằng máy tính hay dùng kỹ xảo.
Bởi ông cho rằng cách này làm mất đi giá trị của những bộ phim hoạt hình.
Tôi chỉ chấp nhận sử dụng đồ họa và đổ màu bằng máy tính trong một số cảnh.
Nhưng là để tiết kiệm thời gian khi sắp đến hạn cuối phim ra mắt.
Phần lớn các tác phẩm của hãng Ghibli đều được vẽ bằng tay.
Nét đặc trưng nữa trong các bộ phim của Miyazaki là sự xuất hiện thường xuyên.
Của các chủ đề như mối quan hệ giữa con người với thiên nhiên và công nghệ.
Nhân vật chính trong các tác phẩm của ông thường là những cô gái.
Hoặc những phụ nữ trẻ mạnh mẽ, độc lập.
Môi trường xung quanh đối với Miyazaki không bao giờ là thế giới vô tri vô giác.
Trong phim của ông, những linh hồn của thiên nhiên.
Hóa thân thành các nhân vật kỳ ảo nhưng gần gũi.
Thông điệp mà Miyazaki luôn mang tới cho độc giả và người xem.
Qua các tác phẩm của mình là.
Gió vẫn thổi và ta phải tiếp tục sống và ước mơ.
Dù biết ngọn gió cuộc đời không lặng bao giờ.
Tôi không phải là người lạc quan.
Thế nhưng tôi không muốn truyền cảm giác tiêu cực cho trẻ thơ.
Người lớn không nên áp đặt cách nhìn thế giới của mình cho trẻ thơ.
Trẻ thơ có thừa năng lực để tự tạo ra hình.
Ảnh của thế giới.
Với tinh thần lạc quan ấy, cùng với những hình ảnh vượt xa trí tưởng tượng thông thường.
Các tác phẩm của Miyazaki cũng như truyện tranh và phim hoạt hình của Nhật Bản.
Luôn khiến độc giả say mê.